Chương trình truyền hình thực tế đang được cộng đồng chú ý nhất chính là Thay đổi cuộc sống với sự lột xác của cô gái trẻ Vũ Thanh Quỳnh, quê Nam Định.
Sau khi được lựa chọn, Quỳnh được sang Hàn Quốc phẫu thuật miễn phí trong 3 tháng với gói phẫu thuật lên đến 50.000 đô la Mỹ.
Cô được cắt xương hàm và chỉnh sửa một số nét trên khuôn mặt.
Từ một cô gái tự ti không tìm được việc làm vì không có vẻ bề ngoài xinh đẹp.
Thanh Quỳnh đã lột xác trở nên xinh đẹp.
Và cô tự tin hơn để bước vào ngành thời trang.
Hiện giờ thì Quỳnh đã là một cô gái tự tin, năng động.
Cô được mời làm người mẫu ảnh, MC, gương mặt đại diện cho nhiều nhãn hàng.
Vâng thưa ông, như ông vừa thấy qua phóng sự vừa rồi.
Thì từ một cô gái rất thiếu tự tin vào dung mạo của bản thân.
Và sau khi trải qua phẫu thuật thẩm mỹ.
Thì cô đã có được những cơ hội nhờ có một diện mạo mới.
Vậy thì liệu có phải việc thay đổi tướng mạo do cha mẹ sinh ra?
Sẽ làm ảnh hưởng ít nhiều đến số phận của mỗi chúng ta hay không?
Và ông có tin vào điều này hay không?
Có thể nói là cái tiến bộ của cái phẫu thuật thẩm mỹ nó đã làm thay đổi cái diện mạo cuộc sống.
Không phải chỉ có thay đổi cái diện mạo bên ngoài của mỗi con người.
Những cái tiến bộ kỹ thuật đấy có thể.
Thay đổi cả cuộc sống, cả văn hóa, cả cái quan hệ xã hội.
Nghĩa là thay đổi họ trở thành một con người.
Chúng tôi vẫn hay nói là con người tự tin để hòa nhập vào một cuộc sống.
Rõ ràng đấy là một cái có lợi.
Rất là thiết thực và nó đem lại cái nguồn cảm hứng.
Cũng như là những cái tình cảm, những cái khả năng.
Mà người ta có thể sống một cách có chất lượng hơn.
Vâng thưa ông, với xu hướng mà mọi người đang đổ xô.
Đi phẫu thuật thẩm mỹ như hiện nay.
Vậy thì ông có đánh giá như thế nào về nhận thức của con người ngày nay về cái đẹp ạ?
Có một cái bộ phận những người ta quan tâm đến việc làm đẹp.
Và người ta tìm hiểu từ quy trình phẫu thuật.
Tìm hiểu đến bác sĩ, tìm hiểu cơ sở, tìm hiểu loại kỹ thuật.
Và cái mong muốn của họ là có được một cái phẫu thuật an toàn và kết quả hoàn hảo.
Nhưng đa phần những cái người mà đi làm đẹp ít khi họ quan tâm đến những cái yếu tố như thế.
Và thường là giống như là người ta vẫn nói cái câu là miệng truyền qua tai.
Tức là cứ người này nói xong, người ta không cần quan tâm xem ai là phẫu thuật viên.
Cơ sở phẫu thuật như thế nào, phẫu thuật như thế nào.
Họ chỉ nhìn thấy một cái kết quả trước mắt họ là họ thấy.
À, cái cô này làm mũi ở chỗ đấy rất là đẹp thì cứ đến làm.
Thế tức là gì? Họ không quan tâm gì đến những cái việc liên quan đến đấy.
Và người ta chỉ là.
Đánh giá cái phẫu thuật đấy qua một người đã được làm.
Và điều đấy là rất là nguy hiểm.
Phụ nữ luôn nhẹ dạ và luôn luôn là nghe thì thầm chứ ít khi mà chịu khó tìm hiểu.
Vâng, xin cảm ơn sự chia sẻ của ông và chúng ta sẽ cùng quay lại trò chuyện sau ít phút nữa.
Thế nhưng để có được cái đẹp nhân tạo thì cái giá bỏ ra là không hề nhỏ.
Và chỉ có những người trong cuộc mới hiểu rõ được điều đó.
Hãy cùng đến với những tâm sự của Mai Lệ Huyền, một cô gái đã từng trải qua 8 lần phẫu thuật thẩm mỹ và giờ đây cô lại đang cảm thấy hối tiếc về quyết định của mình.
Đây là hình ảnh của Mai Lệ Huyền trước khi cô sử dụng dao kéo tới 8 lần trên khuôn mặt mình.
Nhiều người đều cho rằng trước khi phẫu thuật thẩm mỹ, khuôn mặt của cô đã khá hài hòa.
Với chiếc mũi cao và cằm trẻ.
Tuy nhiên, bản thân Huyền lại không thấy như vậy.
Cô luôn mơ ước về một khuôn mặt V-line thời thượng với chiếc mũi S-line và đôi mắt to cùng làn da trắng sứ.
Bởi vậy, cô đã quyết định thẩm mỹ để có khuôn mặt đẹp như mong muốn.
Tuy nhiên, một lần, hai lần rồi đến 8 lần, cô gái trẻ ấy đã liên tục sử dụng dao kéo để thay đổi nhan sắc.
Và giờ đây cô đang luyến tiếc vẻ đẹp tự nhiên mà cô đã đánh mất.
Nhiều khi khuôn mặt mình nó hơi bị đơ một chút, hay bị ốm và mình cảm thấy không được thoải mái tự nhiên như kiểu trước đây.
Làm cái gì cũng phải để ý những cái mà mình đang làm cho khuôn mặt.
Thường thì là mũi thì không nhăn được mũi.
Cằm thì không chấm được cằm.
Nói chung là làm cái gì cũng phải khá là cẩn thận với nó.
Va nhẹ.
Mấy chất liệu như thế này thì nó không giữ được lâu hẳn đâu chị ạ.
Vì thường thì thời gian khi mà ví dụ như mũi chỉ được 5 năm là nó sẽ bị tụt sống dần.
Nghĩ là nó lúc nó đang cao mà sau dần nó sẽ bị thấp xuống.
Là mình phải tháo ra và làm cái khác.
Cầm cũng thế.
Nói chung là cái gì cũng có hạn sử dụng của nó.
Em nghĩ chắc là sau này đến một thời điểm đấy trong gần đây là em sẽ phải tháo ra trước khi em lập gia đình.
Thứ nhất là về sức khỏe của mình rất là giảm sút.

Mà mình không có đủ sức khỏe thì sau này con mình cũng không được tốt nữa.
Phụ nữ thì đẹp về ở tâm hồn lẫn cả tính cách, và những cái thời gian đấy mình có thể dành để tìm hiểu.
Và dành cho mình cái kỹ năng sống trong tương lai thì tốt hơn là mình chỉ chăm chăm vào mỗi bề ngoài của mình giống như em.
Vâng thưa ông, nếu được hỏi bất kỳ một chị em phụ nữ nào là họ có hài lòng với khuôn mặt của mình không?
Thì tôi dám chắc là đến 99% số chị em phụ nữ sẽ trả lời là không.
Bởi vì họ luôn tìm thấy một khuyết điểm nào đó trên khuôn mặt mình.
Vậy thì với cương vị là một bác sĩ về thẩm mỹ.
Liệu ông có cho rằng hầu hết mọi người đều nên làm phẫu thuật thẩm mỹ để có được một khuôn mặt hoàn hảo hơn hay không?
Tôi không nghĩ là tất cả mọi người đều phải trông chờ vào phẫu thuật thẩm mỹ.
Phẫu thuật thẩm mỹ chỉ dành cho những người nào biết được mình có nhược điểm gì.
Mình cần thay đổi cái gì chứ không phải làm thay đổi theo ý kiến của những cái người xung quanh.
Cho nên là đấy là sự lựa chọn của chính bản thân mình chứ không phải sự lựa chọn của những người xung quanh.
Mình làm cho mình đẹp, mình biết những cái gì mình khiếm khuyết.
Mình biết cái gì mình chưa đẹp thì mình chỉnh sửa nó.
Có thể không cần đến phẫu thuật thẩm mỹ, có thể là make up.
Có thể cách để tóc, có thể là cách mặc quần áo.
Thì nó cũng thay đổi được cái diện mạo.
Tại vì khi nói đến thẩm mỹ, người ta không chỉ nói đến mỗi cái can thiệp ở mặt.
Mà còn là toàn bộ cái cơ thể của mình.
Vậy thì đã bao giờ ông từng từ chối một bệnh nhân hoặc một khách hàng nào đó đến phẫu thuật thẩm mỹ hay chưa?
Rất là nhiều, tại vì có những người họ có những cái đòi hỏi.
Ví dụ như bây giờ đem một cái ảnh đến.
Phải làm sao phẫu thuật được như cái người trong ảnh.
Theo cái trào lưu của phim ảnh, họ muốn có một cái mũi Hàn Quốc.
Cái cằm hoặc là cái xương gò má hoặc là cái khuôn mặt Vi lai, ví dụ như thế.
Thì nhiều khi ở đây rõ ràng là cái sự hòa hợp của tất cả cái cấu thành ở trên khuôn mặt.
Nó tạo ra một cái sự đồng điệu.
Cái sự có duyên, duyên dáng. Chứ bây giờ mình không thể nào mà chạy theo cái yêu cầu của họ làm thay đổi.
Có những người rất là duyên, nhưng mà bây giờ mà làm một cái mũi Hàn Quốc hoặc là gọt hai cái xương gò má.
Gạt ngay hai, gọt hai cái xương hàm để có được cái khuôn mặt biến dị thì không thể chấp nhận được.
Hoặc là có những cái người mà họ đã đẹp sẵn rồi, dưới con mắt của tôi thấy là không cần phải can thiệp.
Và họ chỉ cần thay đổi cái make up.
Họ thay đổi cái kiểu tóc thôi là họ rất là hoàn hảo rồi.
Hoặc là những cái người mà họ theo tướng số, theo thầy tướng yêu cầu là phải chỉnh sửa một chút trong cái diện mạo.
Để thay đổi cái cuộc đời của họ.
Tôi nghĩ là cái đấy không chắc chắn, không phải là cái đấy là sẽ đưa đến một cái sự thay đổi nếu như bản thân họ không thay đổi tập quán của họ trước.
Một khi đã nhắc đến phẫu thuật thì tức là phải luôn đi kèm với đau đớn cũng như là tốn kém.
Vậy thì những người sử dụng các phương thức phẫu thuật thẩm mỹ để có được vẻ đẹp như mong muốn thì họ sẽ phải đánh đổi những điều gì thưa ông?
Cái mà họ được đấy là cái đẹp.
Thì anh phải chấp nhận những cái mà không mong muốn, cái mà anh không mong đợi nó đến với mình.
Thế thì những cái tác động không mong muốn đấy nhiều hay ít còn phụ thuộc vào anh phẫu thuật ở đâu.
Sự lựa chọn bác sĩ, sự lựa chọn cơ sở phẫu thuật và nó quyết định cái sự rủi ro đấy cao hay là thấp, tùy cái đánh đổi lớn hay là thấp tùy theo quyết định của mình.
Người ta luôn luôn quan niệm là phẫu thuật thẩm mỹ là đem lại cái đẹp. Tuy nhiên, nếu mà không chuyên nghiệp thì chúng ta lại đem lại cái không đẹp cho người bệnh hoặc là cho bệnh nhân. Và cái đấy là không phải là cái mục đích của tất cả những cái người làm phẫu thuật.
Thưa ông, nhiều người cho rằng một khi đã đi phẫu thuật thẩm mỹ rồi thì sẽ rất dễ bị nghiện.
Đó có nghĩa là sửa cái này rồi thì chúng ta lại tiếp tục sửa những cái khác và cứ hết lần này đến lần khác như vậy.
Liệu đây có phải là một trong số những cái bẫy mà nhiều người đã liên tục phải đi phẫu thuật thẩm mỹ mà không dứt ra được?
Ở những cái cơ sở thẩm mỹ, họ có những cái đội ngũ marketing rất là tài.
Sau khi làm một cái này thì họ sẽ giới thiệu lôi kéo.
Hoặc là đề nghị bệnh nhân làm một cái phẫu thuật khác.
Bản thân bệnh nhân họ không nghĩ đến.
Nhưng mà những cái người marketing đấy là những người mà lôi kéo họ để tiếp tục làm.
Làm thêm một cái này nữa, xong rồi sau đấy làm thêm một cái phẫu thuật khác.
Thì chính đấy là công nghệ marketing của một số cái thẩm mỹ viện.
Tôi luôn luôn nói với đồng nghiệp là cái phẫu thuật không phải là cái giải pháp.

Người ta trở thành là người đẹp dưới mắt mọi người.
Đó là văn hóa, phải có văn hóa.
Anh phải biết trang điểm, biết fashion, biết quần áo, mốt, cách ăn mặc.
Rồi là cách giao tiếp.
Rồi là những cái body language, cái động tác của cơ thể.
Rồi là chế độ ăn uống.
Chế độ luyện tập.
Chế độ nghỉ ngơi.
Nó là rất nhiều cái thứ để quyết định được anh có đẹp hay không đẹp.
Cho nên là nếu chỉ trông mong vào cái phẫu thuật thẩm mỹ như là một cái biện pháp thần kỳ để thay đổi cái cuộc sống.
Thì chúng ta sẽ phải đón nhận những cái kết quả đôi khi trái ngược lại cái điều mong muốn của mình.
Bởi vì phẫu thuật thẩm mỹ vẫn là con dao hai lưỡi.
Và nó sẵn sàng đưa lại một cái vẻ đẹp cho bản thân mình.
Nhưng mà nó cũng sẵn sàng đưa lại cho người bệnh hoặc là bệnh nhân những cái kết quả mà hoàn toàn không mong muốn cả từ phía bác sĩ lẫn bệnh nhân.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa quý vị.
Với nhiều người, phẫu thuật thẩm mỹ đã thực sự tạo nên một bước ngoặt trong cuộc đời.
giúp cuộc sống của họ trở nên tốt hơn

Khi đó, phẫu thuật thẩm mỹ đã được lựa chọn như một biện pháp cuối cùng để khắc phục được những khiếm khuyết đã gây ra quá nhiều bất lợi trong sinh hoạt hàng ngày.
Tuy nhiên, nếu bạn không có được một chiếc mũi dọc dừa hay một đôi mắt bồ câu thì bạn vẫn có thể sở hữu một cơ thể cân đối, một làn da mịn màng và một cuộc sống tinh thần phong phú.
Mà tất cả những điều đó thì phẫu thuật thẩm mỹ không thể tạo ra được.
Ai đó đã từng gọi phẫu thuật thẩm mỹ là con dao hai lưỡi.
Điều đó rất đúng.
Vậy nên những ai muốn phẫu thuật thẩm mỹ thì cần cân nhắc kỹ quyết định của mình để làm sao vừa đẹp lại vừa an toàn cho sức khỏe.
Bởi người phụ nữ đẹp nhất là người phụ nữ luôn tự tin với sự không hoàn hảo của chính bản thân mình.
Và đó cũng chính là thông điệp mà những người làm chương trình Thông điệp cuộc sống tuần này muốn gửi tới quý vị.